Tính đến 19 h ngày hôm nay, ngày 22 tháng 2, lực lượng công an huyện Bầu Bàng vẫn còn đang túc trực tại hiện trường.
Tích cực phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Bình Dương để điều tra và làm rõ vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Xảy ra tại công trường công ty trách nhiệm hữu hạn Polytech.
Vào sáng nay tại khu vực công trường này, một chiếc cầu tháp bất ngờ bị gãy chân trụ, đổ sập.
Làm ba công nhân gồm Đặng Văn Gấm, Ca Sơn và Đặng Văn Thắng thiệt mạng tại chỗ.
Hai công nhân gồm Nguyễn Anh Bảo và Ca Sản bị thương đang cấp cứu tại bệnh viện địa phương.
Nhận được tin báo, lãnh đạo huyện Bầu Bàng và các ngành chức năng đã kịp thời đến thăm hỏi.
Động viên, bước đầu hỗ trợ mỗi trường hợp tử vong 10 triệu đồng và 5 triệu đồng đối với mỗi người bị thương.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.